Tin an ninh trật tự.
Trong thời gian vừa qua, lực lượng công an toàn tỉnh Tuyên Quang đã mở nhiều đợt tấn công phòng chống tội phạm, góp phần kéo giảm các loại tội phạm, đặc biệt là đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Tháng 12 năm 2023, qua công tác nắm tình hình tội phạm về ma túy trên địa bàn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuyên Quang đã phát hiện bắt giữ Đỗ Văn Hải sinh năm 1994.
Trú tại tổ 2 phường Minh Xuân, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Đỗ Văn Hải đã phát hiện thu giữ hơn 515 gram cần sa.
Đấu tranh mở rộng chuyên án, lực lượng công an xác định danh tính của nhóm đối tượng buôn bán ma túy liên tỉnh gồm Lâm Thành Hữu, Dương Thị Ngọc Lan, Nguyễn Trần Ngọc Thạch.
Lại Tấn Đại, Nguyễn Thanh Vương, Dương Thị Ngọc Trâm cùng chú tại tp Hcm, Hồ Minh Cảm chú tỉnh Bình Thuận, Hà Hữu Ngọc Bảo chú tỉnh Nghệ An.
Để qua mặt cơ quan chức năng, các đối tượng sử dụng thủ đoạn hết sức tinh vi, xảo quyệt.
Việc giao dịch hoàn toàn khép kín, có phân công nhiệm vụ cụ thể đối với từng đối tượng và thực hiện hoàn toàn trên không gian mạng thông qua tài khoản ngân hàng, dịch vụ vận chuyển hàng hóa.
Người bán và người mua không hề biết thông tin của nhau.
Chỉ trong thời gian từ đầu tháng 12 năm 2023 đến nay, các đối tượng đã chuyển hơn 300 đơn hàng ma túy.
Ngày 16 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự mua bán trái phép chất ma túy xảy ra tại địa bàn tỉnh và một số tỉnh thành trong cả nước.
Khởi tố 8 bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ trên 10 kg ma túy các loại, trong đó có hơn 1 kg kentamin, 3,3 kg ma túy tổng hợp, 83 ống tinh dầu cần sa.
Trên 5 kg cần sa, 104 sản phẩm thuốc lá điện tử có chứa ma túy.
99 gói kẹo dẻo tẩm ma túy, gần 100 gói nước vui, hơn 25 gram cocaine và trên 1,2 tỷ đồng.
Và hiện chuyên án vẫn được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt giữ đối tượng có đất có hành vi làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, sổ đỏ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng chục người dân.
Năm 2023, đối tượng Huỳnh Ngọc Thu, 56 tuổi, ở thôn Phước Nhơn, xã Phổ Nhơn, thị xã Đức Phổ là cò đất.
Đã tự xưng có mối quan hệ với nhiều quan chức nhận làm sổ đỏ cho người dân có nhu cầu.
Để lấy lòng tin của nạn nhân, Thu đã dẫn chủ đất đến các văn phòng trụ sở làm thủ tục công chứng.
Sau đó đối tượng bí mật lên mạng xã hội đặt giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả rồi giao cho người dân để lấy toàn bộ số tiền đã giao dịch trước đó.
Với thủ đoạn trên, đối tượng đã lừa hàng chục người dân ở thị xã Đức Phổ để chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Công an thị xã Đức Phổ đã khởi tố Huỳnh Ngọc Thu với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Công an thị xã Nghi Sơn vừa bắt giữ 3 đối tượng là Lê Minh Thắng, Ngô Tuấn Sơn và Lê Tiến Trinh, đều trú tại xã Tân Trường, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng khai nhận lợi dụng.
Việc là công nhân hợp đồng tại công ty cổ phần xi măng Công Thanh có địa chỉ ở xã Tân Trường, thị xã Nghi Sơn.
Ba đối tượng đã bàn nhau vào công trường nghiền đá của công ty trộm cắp bảng điều khiển máy cào đá vôi và 317 mét dây cáp lõi đồng có tổng giá trị tài sản là 150 triệu đồng, sau đó mang đi tiêu thụ.
Liên quan đến vụ tai nạn thảm khốc khiến.
Nhiều người thương vong trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Vào chiều ngày hôm nay, lãnh đạo Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Trước đó vào khoảng 19 h 40 phút ngày 10 tháng 3, Lê Hoàng Quân chú ở tỉnh Đắk Nông điều khiển xe khách giường nằm chạy trên cao tốc Cam Lộ La Sơn hướng Quảng Trị Đà Nẵng.
Khi đi đến km 58 cao tốc Cam Lộ La Sơn đoạn qua thôn Sơn Quả, xã Phong Sơn, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế đã để đuôi xe phía bên phải.
Va vào đuôi xe ô tô tải do tài xế Phan Đình Thành chú ở thành phố Huế điều khiển đang bị nổ lốp đỗ phía trước cùng chiều.
Vụ tai nạn đã khiến hai người tử vong cùng nhiều người khác bị thương.
Lực lượng chức năng xác định nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn là do Lê Hoàng Quân điều khiển xe ô tô khách không chú ý quan sát.
Với tư cách là phó giám đốc công ty cổ phần Hoàng Hưng Nhân, đối tượng Huỳnh Văn Cán đã chỉ đạo nhân viên mua chứng chỉ giả trên mạng để đưa vào hồ sơ đấu thầu dự án tại Ninh Thuận.
Công an tỉnh Ninh Thuận đã khởi tố đối với Huỳnh Văn Cán, 64 tuổi, ngụ tại Đà Nẵng và Đàng Thanh Ẩn, 39 tuổi, ngụ ở huyện Ninh Phước để điều tra về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo kết quả điều tra bước đầu cho thấy từ năm 2019 cho đến nay.
Công ty cổ phần Hoàng Hưng Nhân đã tham gia đấu thầu và trúng gói thầu đầu tư xây dựng dịch vụ y tế ở Ninh Thuận.
Để tham gia đấu thầu thì Huỳnh Văn Cán đã chỉ đạo Đàng Thanh Ẩn là nhân viên kỹ thuật và là chỉ huy trưởng công trình của công ty lấy thông tin một số người trong tổ đội thi công.
Sau đó dùng thông tin này đặt mua các văn bằng chứng chỉ giả trên mạng xã hội để tập hợp đưa vào hồ sơ dự thầu.
Tổng cộng Ẩn đã mua hàng chục chứng chỉ giả như là đào tạo nghề, vệ sinh an toàn thực phẩm để đưa vào hồ sơ đấu thầu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định tạm giam đối với Cán và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đàng Thanh Ẩn để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đơn vị vừa thi hành quyết định khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Lệnh khám xét nơi ở đối với Nguyễn Hoàng trú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên gây thiệt hại cho nhà nước hơn 11 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Hoàng là giám đốc, người đại diện theo pháp luật của công ty trách nhiệm hữu hạn Tuấn Nhân.
Công ty Tuấn Nhân được UBND tỉnh cấp phép khai thác chế biến đá tại mỏ đá Buôn Cơ Mông, xã Ia Bốp, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Từ năm 2022 đến năm 2023, với vai trò là giám đốc công ty, Hoàng đã có hành vi chỉ đạo tổ chức thực hiện hoạt động khai thác đá xây dựng ngoài phạm vi khu vực được cấp phép.
Với khối lượng đá ba gian là hơn 73 m ba, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 11 tỷ đồng.
Tiến hành khám xét nơi ở của Hoàng, cơ quan công an đã thu giữ nhiều giấy tờ tài liệu có liên quan.
Và hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng.
Ngãi phối hợp với công an huyện Tư Nghĩa vừa triệt xóa điểm đánh bạc lớn tại khu vực đồi núi Gò Can.
Thuộc tổ dân phố Vạn Mỹ, thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Tăng vật tại hiện trường tạm giữ trên 100 triệu đồng cùng nhiều vật chứng khác phục vụ cho việc đánh bạc.
Được biết nhóm đánh bạc này hoạt động rất tinh vi, thường xuyên thay đổi địa điểm và đánh bạc vào thời điểm ban đêm.
Gây rất nhiều khó khăn cho việc phát hiện và xử lý của cơ quan chức năng.
Trong hai ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 3, Công an thành phố Hồng Ngự nhận được tin báo của Ban Quản lý Công trình thành phố Hồng Ngự.
Về việc các tuyến dây điện của hệ thống công trình đèn chiếu sáng tại cầu Hồng Ngự và cầu Nguyễn Tất Thành bị cắt trộm.
Qua công tác điều tra cho đến sáng ngày 11 tháng 3, lực lượng chức năng đã mời làm việc Nguyễn Văn Chuột.
Sinh năm 2000, trú tại thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Tại cơ quan công an, Chuột khai nhận đã cắt trộm dây điện để bán.
Lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Trước đó, đối tượng còn cắt trộm dây điện của khu ao nuôi cá trên đường An Lộc, thành phố Hồng Ngự.
Công an thành phố Hồng Ngự đã thu hồi được một cây kiềm và hai đoạn dây điện có tổng chiều dài trên 50 mét.